Nhân kỷ niệm 37 năm Ngày Nhà giáo Việt Nam 20 tháng 11, Thành đoàn Đà Nẵng phối hợp với Sở Giáo dục và Đào tạo thành phố.
Tổ chức chương trình gặp mặt tuyên dương cán bộ, giáo viên, giảng viên trẻ tiêu biểu đang công tác trong các trường học.
Các cơ sở giáo dục và tuyên dương danh hiệu học sinh ba tốt thành phố Đà Nẵng năm 2015.
58 nhà giáo trẻ được tuyên dương tại buổi lễ là những tấm gương tiêu biểu về lối sống mẫu mực, hết lòng vì học sinh, sinh viên thân yêu.
Trong số đó có 3 giảng viên trình độ tiến sĩ, 30 trình độ thạc sĩ, nhiều giáo viên, giảng viên trẻ.
Có các đề tài nghiên cứu khoa học, bài báo, công trình nghiên cứu khoa học được đăng trên các tạp chí uy tín trong nước và quốc tế.
Dịp này, Ban Thường vụ Thành đoàn đã trao danh hiệu học sinh ba tốt cấp thành phố năm 2019 cho 37 em học sinh tiêu biểu được tuyên dương.
Đại diện cho hơn 262 học sinh trung học phổ thông, trung tâm giáo dục thường xuyên, giáo dục nghề nghiệp trên địa bàn thành phố Đà Nẵng.